Tức cập nhật trong bản tin 113 online ngày 20 tháng 1 của truyền hình Công an Nhân dân, mở đầu là thông tin từ tỉnh Phú Thọ. Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt số tiền lên đến 3 tỷ đồng, đối tượng Tạ Thị Kim Thanh, trú tại huyện Lâm Thao, tỉnh Phú Thọ, vừa bị Công an tỉnh Phú Thọ ra quyết định khởi.
Tố vụ án, khởi tố bị can. Tháng 11 năm 2015, Tạ Thị Kim Thanh đã 6 lần mua hàng nông sản của bà Đỗ Thị Hằng trú tại tỉnh Lào Cai.
Sau vài lần đầu thanh toán đầy đủ, những lần sau Thanh lấy lý do phải ký hợp đồng với các nhà máy sản xuất gạo nên chỉ trả 1/3 tổng số tiền.
Khi tiền hàng lên đến trên 1,1 tỷ đồng, Thanh bỏ trốn và cắt đứt liên hệ với bà Hằng để chiếm đoạt số tiền trên.
Ngoài ra, Thanh còn chiếm đoạt số tiền trên 2 tỷ đồng của ba bị hại khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định vừa bắt tạm giam Trần Văn Xanh, trú tại huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào ngày 18 tháng 1, lợi dụng hiệu vàng Thái Hòa ở thị trấn Phú Phong, huyện Tây Sơn, tỉnh Bình Định vắng người, Trần Văn Xanh đã dùng đá đập vỡ tủ kính, lấy một số vàng nữ trang rồi tẩu thoát.
Công an huyện Tây Sơn đã tổ chức truy bắt và nhanh chóng bắt được đối tượng Xanh trên đường lẩn trốn.
Cũng với hành vi cướp tài sản, đối tượng Nguyễn Xuân Miền trú tại huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình vừa bị công an huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình bắt khẩn cấp.
Nguyễn Xuân Hiền đã lấy trộm xe máy của chị Nguyễn Thị Cúc ở xã Hưng Trạch, huyện Bố Trạch vào ngày 15 tháng 1.
Sau 2 giờ đồng hồ gây án, đối tượng bị lực lượng công an bắt giữ cùng với tăng vật.
Niên đã có 3 tiền án cướp giật và trộm cắp tài sản, vừa ra tù năm 2014.
Thưa quý vị và các bạn, tháng Chạp dân gian vẫn gọi là tháng củ mật, bởi vào thời điểm này nếu không chú ý nâng cao cảnh giác thì của cải trong nhà sẽ rất dễ bị kẻ gian trộm cắp.
Tài sản bị mất có khi rất có giá trị, nhưng cũng có khi chỉ là con gà con chó.
Tuy vậy, cuối năm cận Tết mà còn bị mất trộm nên người dân sẽ vô cùng bức xúc.
Sau đây sẽ là phản ánh của nhóm phóng viên tại huyện Gia Lộc, tỉnh Hải Dương.
Thôn Khuông Phụ, xã Yết Kiên, huyện Gia Lộc.
Không khí của làng quê những ngày giáp Tết không yên bình.
Người dân trong làng chưa hết bức xúc về hai vụ trộm vừa xảy ra trong đêm.
Nhà bà Lê Thị Sơn cửa đóng then cài, bức tường bao cao quá đầu người như thế này cũng không ngăn được kẻ trộm đột nhập vào nhà bắt đi những con chó mà gia đình nuôi nhiều năm nay.
Cửa nó thì nó thấy nó trèo nó nhảy qua đây nó lôi chó ra thì cháu mới lại ra cháu mở cổng thì là chạy ra cổng nhà nhà này thì lại trông thấy về đến cổng làng đằng kia rồi. Cách đó vài nhà cũng ngay trong đêm đó, nhà bà Nguyễn Thị Nhân lại mất gà.
Tháng trời chăm sóc đàn gà, dự tính để dành đến Tết nhưng hàng chục con gà đã bị mất trộm trong đêm. Lúc tôi dậy như thế là nó vẫn ở cùng chùa này. Bắt đầu nó thấy trông thấy tôi mở cửa cánh cửa ra cái bắt đầu nó chạy đi.
Ông Đoàn Văn Lĩnh cho biết, từ trước đến nay ở làng rất ít khi xảy ra trộm cắp.
Thế nhưng chỉ trong những ngày cận Tết, năm nào trong làng cũng bị mất trộm.
Gia đình ông bị mất nhiều lần nhất.
Năm nào vào dịp cuối năm chúng tôi đều mất cả.
Kể cả như nhà tôi đây, có năm ngoái cũng mất 30-40 con gà toàn về cuối năm.
Mà chó gà là nhà tôi cứ mất thường xuyên.
Coi như dân chúng tôi là không có cái gì cả, coi như là chăn nuôi cả năm rồi chỉ được mấy chục con gà hay là mấy con chó con giếc là nó đến nó bắt tất.
Đó cũng chỉ là hai trong nhiều vụ trộm cắp đang diễn ra tại các làng quê ở huyện Gia Lộc.
Hiện nay không chỉ riêng ở địa bàn Gia Lộc.
Mà càng gần đến ngày Tết Nguyên đán thì tình trạng trộm cắp ở nhiều địa phương khác cũng đang có chiều hướng gia tăng.
Lực lượng công an cũng đã triển khai đợt cao điểm ra quân tăng cường các biện pháp phòng chống tội phạm.
Tuy nhiên, trước thực trạng này, người dân cần hết sức cảnh giác.
Công an huyện Gia Lộc đã phối hợp với các ban ngành đoàn thể, công an các xã, thị trấn tuyên truyền về phương thức, thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm trộm cắp tài sản, và đề nghị quần chúng nhân dân trong dịp Tết Nguyên đán nêu cao tinh thần trách nhiệm, cảnh giác, bảo vệ tài sản của mình và có tinh thần trách nhiệm trong công tác tố giác tội phạm để lực lượng công an điều tra xử lý kịp thời.
Để ngăn ngừa tình trạng trộm cắp, ngoài sự nỗ lực của lực lượng chức năng, người dân cần thường xuyên đề cao cảnh giác trong phòng chống tội phạm.
Trường hợp bị mất trộm cần báo ngay với chính quyền và cơ quan công an gần nhất để phối hợp điều tra làm rõ.
Thực tế, ở đâu người dân có ý thức trong bảo quản tài sản thì ở đó trộm cắp không có cơ hội hoành hành.
Một vụ cháy nổ dữ dội tại kho chứa sơn rộng hơn 1.500 m2 của công ty Tiên Yuê, phường Tân Hiệp, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương đã xảy ra vào đêm qua.
Vụ cháy được phát hiện vào khoảng 18 giờ, sau đó lan nhanh trên diện rộng. Lực lượng cứu hỏa tỉnh Bình Dương đã huy động hàng chục xe chữa cháy, xe thang phun hóa chất, bọt chống cháy và phong tỏa hóa chất chứa trong kho.
Tuy vậy, do kho có diện tích rất rộng nên công tác cứu hỏa đã gặp rất nhiều khó khăn.
Theo thông tin ban đầu, kho chứa sơn này chứa hàng trăm thùng phi sơn cỡ lớn dùng để sang chiết cho các thùng sơn nhỏ.
Vụ cháy nổ đã khiến đất đá văng sang một doanh nghiệp khác làm một người bị thương.
Hiện hàng trăm chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương vẫn đang nỗ lực để khống chế vụ hỏa hoạn này.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Hà Nam vừa bắt đối tượng Phạm Minh Đức, trú tại quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội, đang vận chuyển pháo nổ trái phép.
Tại cơ quan công an, đối tượng Đức khai nhận đã mua 21 kg pháo từ tỉnh Lạng Sơn rồi vận chuyển về Hà Nam tiêu thụ.
Khi tới địa bàn thôn Ninh Lão, xã Duy Minh, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam thì bị lực lượng chức năng kiểm tra bắt quả tang.
Công an huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn vừa bắt đối tượng Lương Trọng Quỳnh bị truy nã về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Vào ngày 24 tháng 11 năm 2015, đối tượng Vi Văn Viện, trú tại huyện Tràng Định, đã lấy trộm hai điện thoại di động iPhone 4S và iPhone 5 của người dân ở thị trấn Thất Khê, huyện Tràng Định.
Rồi gọi cho Lục Văn Tiến đến mang tăng vật đi cầm đồ, lấy tiền mua 4 gói heroin của Lương Trọng Quỳnh.
bằng các biện pháp nhiệm vụ công an huyện tràng định đã phá hủy
Công an huyện Tràng Định đã phát hiện, bắt giữ và tiến hành khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Vi Văn Viện về tội trộm cắp tài sản.
Khởi tố Lục Văn Tiến về tội tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Khi biết Viện và Tiến bị bắt, Lương Trọng Quỳnh đã bỏ trốn và bị truy nã về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Tiếp theo là những thông tin về truy nã tội phạm.
Có nơi còn lên đến 27 độ, thời tiết khá ấm áp và có nắng.
Tuy nhiên, sang đến 2 ngày tiếp theo, một khối không khí lạnh được nhận định là có cường độ mạnh nhất từ đầu mùa đến giờ di chuyển vào.
Khiến nền nhiệt giảm mạnh, ngày đêm phổ biến là từ 8 cho tới 17 độ trong ngày 23. Vùng núi có khả năng xảy ra băng giá và mưa tuyết.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ, ngày 21, trời nhiều mây, mưa nhỏ xảy ra ở một vài nơi thuộc vùng núi và ven biển.
Cùng sương mù nhẹ vào thời điểm đêm và sáng. Trưa chiều trời hửng nắng với nhiệt độ lúc này là từ 22 cho tới 25.
Nhưng sang đến ngày 22 và 23, khu vực sẽ chịu ảnh hưởng của một đợt gió mùa đông bắc được dự báo sẽ kéo dài đến ngày 27.
Nên khả năng sẽ xuất hiện rét đậm, rét hại trên diện rộng. Nhiệt độ ngày đêm trong ngày 23 dao động là từ 8 cho tới 15 độ.
Khu vực miền Trung, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trưa chiều nay đến ngày mai, mưa sẽ giảm dần đến hết mưa.
Thời tiết khô ráo, có nắng cùng nền nhiệt độ tăng nhanh. Trưa chiều mai sẽ là 23 cho tới 26 độ.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa cho đến Hà Tĩnh và từ 26 cho đến 29 độ với các tỉnh từ Quảng Bình đến Huế.
Dự báo từ ngày thứ 6 đến thứ Bảy, khối không khí lạnh từ phía Bắc sẽ ảnh hưởng, gây mưa tại khu vực.
Nên nền nhiệt độ giảm nhanh, ngày đêm giao động trong khoảng từ 11 cho tới 22 độ.
Các tỉnh ven biển từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận, ngày 21 và 22, mây thay đổi, có mưa vài nơi vào thời điểm đêm và sáng sớm.
Trưa chiều nắng lên với nhiệt độ lúc này phổ biến là từ 29 cho tới 32 độ. Sang đến.
Ngày 23, mưa rào rải rác xảy ra ở khu vực phía Bắc.
Gió đông bắc cấp 3, cấp 4, nên nhiệt độ giảm dần, ngày đêm dao động trong khoảng từ 20 cho tới 29 độ.
Khu vực Tây Nguyên, ngày 21, 22, mây thay đổi, phổ biến không mưa.
Ngày nắng lên với nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến là từ 28 cho tới 31 độ.
Tuy nhiên, đến ngày 23, trời nhiều mây hơn, mưa xuất hiện rải rác trên khu vực.
cùng với đó nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến là từ hai mươi tám cho tới ba mươi một độ

Thời tiết trở nên mát mẻ hơn vào ban ngày và rét nhẹ khi đêm về.
Các tỉnh Nam Bộ duy trì kiểu thời tiết ổn định và ít biến đổi trong 2 ngày tới.
Thời tiết được dự báo hầu như không có mưa và nắng xuất hiện nhiều vào ban ngày.
Tiếp tục chi phối và ảnh hưởng đến hầu khắp khu vực.
Cũng từ ngày 23, với ảnh hưởng khuếch tán của khối không khí lạnh phía Bắc.
Nên nhiệt độ ở đây có xu hướng giảm.
Ngày đêm giao động trong khoảng từ 22 cho tới 33 độ.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi bản tin 113 online ngày 20 tháng 1 của truyền hình Công an Nhân dân.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi cập nhật trong các bản tin sau.
Còn bây giờ xin kính chào tạm biệt.